Theo thống kê, số lượng bệnh nhân mắc bệnh lý gan giai đoạn cuối chiếm tới khoảng 30% với tỷ lệ tử vong rất cao.
Với nhóm bệnh nhân này thì ghép gan được coi là biện pháp điều trị hiệu quả nhất.
Kỹ thuật ghép gan của Việt Nam đã có nhiều bước tiến vượt bậc, không thua kém thế giới.
Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất lại là nguồn tạng hiến vẫn còn hạn chế.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, lượng bệnh nhân có nhu cầu ghép gan khá lớn.
Tuy nhiên, có một thực tế nguồn gan hiến không đáp ứng đủ nhu cầu. Về ung thư.
Gan thì cái tỷ lệ mà ghép gan được có thể lên tới khoảng 30 đến 40% Đấy, thời điểm chẩn đoán. Tuy nhiên là cái nguồn người hiến là rất là hạn chế. Khi chờ đợi ghép gan thì bệnh nhân sẽ có những cái nguy cơ, thời gian mà càng kéo dài thì cái tiên lượng của người bệnh càng xấu, cái cơ hội thành công càng ít. Ghép gan là một kỹ thuật.
Phức tạp nhất trong chuyên ngành.
Tiêu hóa gan mật. Hiện các trung tâm ghép gan hàng đầu tại Việt Nam đã ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật mới với nhiều thành quả.
Chi phí ghép gan cũng tiết kiệm hơn so với các nước khác khá nhiều.
Tuy nhiên, một trong những rào cản khiến tỷ lệ ghép gan ở nước ta còn hạn chế là tỷ lệ hiến từ người chết não còn ít.
Chương trình mà chết não ở Việt Nam nó chưa được tốt.
Do vậy là chúng ta phải đợi một cái chương trình đấy nó chạy tốt.
Về mặt kỹ thuật thì tôi nghĩ là chúng ta cũng không thua.
Kém với các cái trung tâm trên thế giới như là người chết não, chúng ta cũng có thể chia gan để ghép được.
Rồi thứ hai nữa là đối với người hiến sống thì chúng ta cũng thực hiện được các kỹ thuật và kết quả cũng tương đương với các trung tâm trên thế giới.
Cái hệ ngoại của Bệnh viện Bạch Mai đã phát triển rất là rộng rãi và rất là chuyên sâu.
Trong khoảng phẫu thuật gan mật tụy đó thì sẽ phát triển cái mảng là mảng ghép tạng, đó là sẽ phát triển cái ghép gan cũng như ghép tụy.
Phối hợp ghép tạng cùng với các chuyên khoa khác.
Trong bối cảnh nguồn cho chết não còn hạn chế, việc hiến gan từ người cho sống mang lại cơ hội điều trị cho bệnh nhân giai đoạn cuối.
Trong khi người cho vẫn có cuộc sống khỏe mạnh.
Việt Nam hiện có 9 bệnh viện thực hiện ghép gan và đã ghép cho hơn 500 ca từ nguồn cho sống và chết não.
Điều này cho thấy rõ nỗ lực của ngành y tế trong lĩnh vực ghép tạng, mở ra cơ hội sống mới cho nhiều người bệnh.